khiến cho tầm nhìn xa hạn chế từ bốn đến mười km trong mưa và còn có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh
và sau đây là dự báo thời tiết trong ba ngày tại các khu vực trên cả nước